Chúng tôi tìm đến tuyến đường huyết mạch của huyện Đầm Dơi, nối liền với các xã vùng sâu như Tân Duyệt, Ngọc Chánh, Nguyễn Quân, Thanh Tùng, Giàm Đầm và xã Tam Giang của huyện Năm Căn.
Tuyến đường này được khởi công từ năm 2005 và hoàn thành vào năm 2009.
Qua gần 10 năm thi công với chiều dài chỉ hơn 18 km và tổng vốn đầu tư trên 52 tỷ đồng.
Khi hoàn thành chưa đầy một năm, quyện phải xuất ngân sách duy tu, sửa chữa.
Và hiện nay đang xin tỉnh hỗ trợ 4 tỷ 500 triệu đồng, tiếp tục nâng cấp, sửa chữa. Làm rồi đó thì chạy chưa được là một tháng thì là chú thấy là có ổ voi ổ gà rồi lúc mới á. Rồi cái là đâu gần gần Tết cái mấy ảnh xuống mấy anh sửa. Sửa rồi rồi qua cái Tết rồi thì nó bị nữa. Đó. Như hôm trước cái thì tỉnh mưa cái nhào xuống làm.
Làm rồi cái bắt đầu lỗ nào lỗ nấy là cái này nè, khúc này mới giữ nè, mà hôm rồi nó đổ rồi nó bừa qua bừa lại ra đỡ.

Thành ra cái lộ này hồi nào tới giờ thì hoàn chỉnh được chừng 3 tháng đầu.
Nó xuống cấp thì theo mình biết hồi trước thì cái công trình làm thì nó dụ như nó không có chất lượng không.
So với người ta chất lượng.

Phần nhựa nó bể rồi xe lớn nó chạy ban đêm hôm trời mưa trời gió nó là bể.
Bây giờ kiến nghị về trên coi cái cách nào mình làm cho nó chất lượng lại.

Mua bán đồ này kia nó cũng dễ dàng cho nó được tự do.

Gặp như mà ổ gà ổ vịt này kia nọ cái nó sụp xuống đó cái rồi là tới luôn.

Tuy nhiên hiện nay xã cũng gặp nhiều khó khăn.
Tại thời điểm công nhận, lộ giao thông nông thôn trên địa bàn gần như phủ kín.
Nhưng đến nay cũng xuống cấp, nên việc nâng chất gặp nhiều khó khăn.

Nay đồng loạt rút nhanh quá, địa phương thấy hụt hẫng.

Ở đây đó thì cái gì cái hạ tầng xã hội thì thấp.
Cụ thể như về cái giao thông, về cái trường học, về thủy lợi, về cơ sở vật chất văn hóa thì nó thấp.

Nhưng về cái đầu tư của trung ương, của tỉnh thì còn thấp so với cái yêu cầu để đầu tư xây dựng.
Tuy nhiên qua cái đầu tư như vậy đó thì hiện thời đến giờ đó thì như chúng ta đều biết đó.

Do vậy thì cái duy tu mà sửa chữa về các cái lộ về trung tâm.

Nhưng mà so với cái mức đầu tư để rồi đảm bảo cho duy tu này nó còn nhiều cái hạn chế.
Chưa đảm bảo được cho cái.

Nằm trong hoàn cảnh đó, xã Khánh An có 7 trong tổng số 17 ấp có rừng.
Mặc dù đã đạt chuẩn nông thôn mới, nhưng một số ấp trong lâm phần, người dân còn trắng về điện đường.
Dù đã đạt chuẩn, nhưng các tiêu chí cũng còn ở mức ngấp nghé. Nay lại không còn hỗ trợ nữa.
Thì xã thật sự rất khó khăn.

Chưa được đầu tư hoàn thiện.

Và trong khi đó không quy động được nguồn xã hội hóa từ nhân dân.

Mặt khác, do nhiều tiêu chí của quy định phát triển nông thôn mới còn quá xa với thực tế của địa phương.
Thì phải nói là cái việc này chúng tôi đã hướng tới, nhưng mà nó bởi lẽ là cái địa phương thì cũng rất là khó khăn.
Một huyện trong những cái huyện mà khó khăn nhất của tỉnh Cà Mau.
Thì thứ nhất là cái kết cấu hạ tầng của những cái khu vực này thì nó còn rất là yếu kém.
Do trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ có sự liên kết các ngành chức năng của tỉnh, của trung ương.

Đến với vùng đất xa xôi nhất của Tổ quốc là xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Bà con nông dân đang cố gắng thực hiện nông thôn mới.
Thoát nghèo nhờ vào đất rừng nhưng gặp rất nhiều khó khăn.
Cả xã đã thí điểm 10 hộ gia đình xây dựng nông thôn mới, trồng rừng kết hợp với du lịch sinh thái.
Nhưng qua thời gian thí điểm, chỉ có 3 hộ cho là thành công.
Nhưng chính những gia đình ấy cũng gặp vô vàng khó khăn.
Nhất là về điều kiện hạ tầng giao thông đi lại để phục vụ du khách.
Thì hiện nay.

Cái đường hạ tầng cơ sở còn yếu kém.

Nếu mà cái tiến độ đường Hồ Chí Minh mà nếu thông thì đường thủy thì sẽ giảm.

Thì làm sao mà các ngành phải xem để mở rộng ra để sao khách đi đến.
Đến, ta muốn đi rồi về ta còn nhớ mãi.
Thì để vực dậy cái ngành cái du lịch của xã.
Là trong thời gian tới thì đối với xã thì cũng mong là các ngành cấp là quan tâm đầu tư cái tiến lộ.
Đấu nối từ cái đấu nối đường Hồ Chí Minh đoạn từ vườn quốc gia đến khu du lịch Mũi Cà Mau.
Rồi bên cạnh đó là tại cái khu tiến lộ mà trung tâm xã thì cũng được cũng phải nâng cấp rồi mở rộng ra.

Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, trong quá trình thiết kế, xây dựng và phát triển kết cấu hạ tầng giao thông nông thôn ở nhiều địa phương vẫn còn hạn chế nhất định.

Việc nâng cấp mở rộng mặt đường các tuyến đã xây dựng trước đây.
Để đạt theo chuẩn nông thôn mới.
Chưa được đầu tư đồng bộ.

Thiếu sự liên kết giữa lộ cũ với lộ mới.
Dẫn đến các tuyến đường nhanh xuống cấp.
Một số công trình giao thông chất lượng chưa đạt theo tiêu chuẩn kỹ thuật của Bộ Giao thông Vận tải.
Dẫn đến bị ngập tràn, xói lở và sụp lúng.

Khiến các địa phương gặp nhiều khó khăn.

địa hình phức tạp sông ngồi chân dịch giao thông đi lại là có thể nói là một tỉnh vùng thấp trúng so với nhiều tỉnh trong khu vực

Diện tích của các cái xã thì rộng so với một số cái khu vực.
Vì vậy trong việc đầu tư xây dựng cái tiêu chí về giao thông chúng tôi đang gặp rất là khó khăn.

địa tầng đặc thù
Của tỉnh Cà Mau là điểm xuất phát thấp, điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Nên trong thực hiện các nội dung xây dựng nông thôn mới, cơ bản là tập trung cao cho việc xây dựng cơ sở hạ tầng.

Tuy nhiên, các xã còn lại của tỉnh chưa được chọn để chỉ đạo xây dựng đạt tiêu chí nông thôn mới.
Thì hiện nay lại càng khó khăn hơn.

Trung ương và tỉnh cần tăng thêm vốn nguồn đầu tư của hàng năm cho xây dựng nông thôn mới.

Vấn đề thứ hai là tăng nguồn vốn đầu tư xây dựng.
Cơ sở kết cấu hạ tầng mà hiện nay mà huyện còn gặp khó khăn đó là cái lộ giao thông nông thôn.

Do đó cần tăng thêm cái nguồn đầu tư.
Theo đó, thời gian đăng ký xây dựng và xét công nhận danh hiệu xã đạt chuẩn văn hóa nông thôn mới.

Vì vậy, một số xã đã đạt chuẩn trước đây phải tiến hành đăng ký lại và phải đạt chuẩn 5 năm liên tục.
Kể từ ngày công nhận lần trước mới được công nhận lại.
Do đó, tiêu chí này rất khó thực hiện.

Một mặt.
Là ngân sách của các cấp của trong tỉnh cũng phải tăng cường để cho cái nguồn lực xây dựng cái hạ tầng nông thôn.
Vấn đề thứ hai đó, chúng tôi cố gắng huy động từ các nguồn vốn khác.
Ví dụ như nguồn vốn lồng ghép từ các chương trình, các cái đề án, các dự án khác mà có liên quan triển khai ở nông thôn.

Và một cái nguồn vốn rất là quan trọng mà nó cũng là chủ yếu trong xây dựng nông thôn mới đó là chúng tôi sẽ huy động hợp pháp, hợp lý cái nguồn lực từ trong nhân dân để tham gia xây dựng nông thôn mới trên địa bàn mình.
Để giữ vững và từng bước nâng cao chất lượng các tiêu chí, ngoài quyết tâm cao, sự tham gia tích cực của cả hệ thống chính trị, rất cần sự góp sức của toàn xã hội, của cộng đồng doanh nghiệp.
Và kể cả sự tiếp sức hỗ trợ từ ngân sách để các xã có thể tiếp tục về đích sau 5 năm phúc tra lại.